Buộc phải báo cáo với cơ quan quản lý. Thế nhưng trong 2 năm qua lại không có ai hay biết. Vậy vấn đề này được cư dân mạng bàn luận như thế nào? Mời quý vị và các bạn theo dõi trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay. Thông tin các bài điều tra của hãng tin Al Jazeera Qatar được đăng tải trên mạng xã hội tiết lộ về một người tên Phạm Phú Quốc có hộ chiếu Síp, ngay lập tức thu hút sự quan tâm của dư luận xã hội. Cộng đồng mạng dậy sóng khi ngay sau đó.
Quốc, đại biểu Quốc hội thuộc đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh trả lời báo chí đã thừa nhận có quốc tịch Cộng hòa Síp từ giữa năm 2000.
Và lý do được ông đưa ra là gia đình bảo lãnh, chứ không phải ông mua quốc tịch.
Cộng đồng mạng bức xúc khi tìm ra tài liệu ông Quốc và vợ được chính phủ Síp chấp thuận quốc tịch trong cùng thời gian.
Cư dân mạng đặt ra hàng loạt câu hỏi.
Có hay không việc ông Phạm Phú Quốc mua quốc tịch với giá hàng triệu đô la Mỹ?
Là đại biểu Quốc hội, tại sao ông Quốc lại có quốc tịch Síp?
Và cơ quan chức năng có được báo cáo về việc này?
Tại sao một cá nhân được giao các nhiệm vụ công quan trọng tại quốc gia?
Mà lại muốn mua quốc tịch thứ hai cho họ và gia đình.
Làm sao ông Quốc có được số tiền lớn như vậy để đầu tư vào ship như điều kiện để có hộ chiếu?
Tại sao những người làm công tác quản lý cán bộ lại không biết việc này?
Có lẽ không thể có một quy trình nào đủ chặt, đủ ngăn được gian dối nếu người ta thực sự cố.

Với đông đảo cư dân mạng, việc ông Phạm Phú Quốc đang là đại biểu Quốc hội, là đảng viên.
Và đang đảm nhận chức vụ Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển Tân Thuận.
Một doanh nghiệp nhà nước lớn của thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng lại có quốc tịch Síp là không thể chấp nhận được.
Có hay không lỗ hổng trong công tác quản lý cán bộ?
Vụ việc này cần sớm phải được cơ quan chức năng làm rõ, kết luận và xử lý nghiêm.
Trả lời báo chí về vấn đề này, ông Trần Văn Túy, trưởng ban công tác đại biểu của Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho biết.
Theo thông tin phản ánh, ông Phạm Phú Quốc có quốc tịch thứ hai tại Síp từ năm 2018.
Nhưng cho tới nay cũng chưa có báo cáo cơ quan này.
Do đó, sự việc này sẽ được báo cáo lên các cấp có thẩm quyền để xem xét quyết định.
Đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh cùng các cơ quan có liên quan.
Cũng sẽ phải có báo cáo về việc này.
Sau đó, theo quy trình, chúng tôi sẽ báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét quyết định.
Theo luật sư Diệp Năng Bình, đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh.
Thì các cơ quan của Quốc hội cần sớm xác minh thời điểm ông Phạm Phú Quốc nhập quốc tịch Cộng hòa Síp.
Để có các bước xử lý theo quy định.
Nếu ông Quốc nhập quốc tịch trước thời điểm bầu cử Quốc hội khóa 14.
Thì sẽ rơi vào trường hợp không khai báo trung thực trong hồ sơ đại biểu.
Nếu nhập tịch từ thời điểm giữa năm 2018 như ông Quốc trả lời trên báo chí.
Thì vị đại biểu này đã không báo cáo trung thực với Quốc hội về việc này.
Người nước ngoài thì làm sao làm đại biểu ở Việt Nam được?
Làm việc cho dân, cho nước mà tâm trí để ở đâu đâu, sao gọi là yêu nước?
Rất khó được chấp nhận.
Một khi ông Phạm Phú Quốc là một người Việt Nam mang quốc tịch Việt Nam là đương nhiên.
Lại mang quốc tịch Cộng hòa Síp là để làm gì?
Nếu báo chí nước ngoài không công bố quốc tịch của ông ta.
Thì liệu có biết không?
Đây là một hành vi cần xử lý nghiêm.
Là đảng viên bố đi nước ngoài.
Là phải xin phép.
Và phải được bí thư đảng bộ nơi sinh hoạt chấp thuận mới được đi.
Trong khi ông này làm hồ sơ xin nhập quốc tịch nước ngoài là sao?
Chờ đợi câu trả lời.
Với đông đảo cư dân mạng.
Thì vụ việc ông Phạm Phú Quốc có quốc tịch nước ngoài không phải là trường hợp duy nhất.
Bởi trước đó, năm 2000.
Dư luận cũng ồn ào trước sự việc.
Bà Nguyễn Thị Nguyệt Hường.
Một nữ doanh nhân khi vừa trúng cử đại biểu Quốc hội khóa 14.
Bị phát hiện có thêm quốc tịch Manta.
Nhưng không khai báo.
Sau khi xác minh.
Việc mang hai quốc tịch sai quy định pháp luật.
Bà Hường đã bị bác tư cách đại biểu Quốc hội.
Nhiều cư dân mạng cho rằng.
Những vụ việc như thế này.
Chính là bài học cho công tác quản lý cán bộ nói chung.
Và đại biểu Quốc hội nói riêng.
Cần có sự rà soát các trường hợp có quốc tịch nước ngoài.
Và cần có các biện pháp quản lý chặt chẽ.
Để nếu có một ai đó.
Mua quốc tịch nước ngoài.
Dù Manta, Ship hay bất kể ở đâu.
Thì cũng đừng nói là không biết.
nhất là đối với quốc tịch nước ngoài
Một đại biểu Quốc hội.
Vừa là đại diện cho người dân Việt Nam.
Vừa thuộc cơ quan lập pháp.
Ý kiến quan điểm của bạn về vấn đề này như thế nào?
Hãy tương tác và chia sẻ với chúng tôi.
Trên trang fanpage chính thức của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thiết bị giám sát hành trình được xem là.
Một trong những giải pháp siết chặt quản lý vận tải.
Thông qua thiết bị này.
các cơ quan chức năng cũng như là chủ doanh nghiệp vận tài
cũng như là chủ doanh nghiệp vận tài
Có thể quản lý được hoạt động kinh doanh vận tải.
Của mỗi phương tiện.
Qua đó hạn chế các vi phạm.
Góp phần giảm thiểu tai nạn giao thông.
Thế nhưng thực tế thời gian qua.
Các thiết bị này lại chưa thực sự phát huy được hiệu quả.
Vâng, điều này phần nào được thể hiện.
Qua một số vụ tai nạn giao thông trong thời gian vừa qua.
Có không ít các trường hợp lái xe chỉ lắp đặt để đối phó.
Thậm chí là cố tình tắt thiết bị.
Và nhiều xe thì không truyền dữ liệu.
Trong khi việc xử lý các sai phạm này.
Vẫn còn nhiều hạn chế.
Việc quản lý thiết bị giám sát hành trình hiện nay.
Đang được triển khai như thế nào?
Và giải pháp nào để nâng cao hiệu quả của thiết bị?
Từ đó hạn chế các vi phạm giao thông.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Kiểm tra an toàn phương tiện.
Từ lốp phương tiện, khoang chứa đồ.
Đến những yếu tố kỹ thuật cơ bản nhất.
Đó là công việc quen thuộc của anh Bùi Anh Tuấn.
Lái xe tuyến Hà Nội Quảng Ninh.
Mỗi khi chuẩn bị xuất bến.
Và một yếu tố kỹ thuật bắt buộc.
Đó là kiểm tra hoạt động của thiết bị giám sát hành trình. Về phía công ty thì ngày nào là các sếp cũng nhắc nhở anh em.
Theo các doanh nghiệp vận tải.
Từ khi lắp đặt thiết bị giám sát hành trình.
Vi phạm của lái xe giảm.
Về dừng đỗ đón trả khách.
Vi phạm tốc độ, trở quá số người quy định.
Doanh nghiệp này còn có riêng bộ phận.
Quản lý phương tiện, lái xe.
Thông qua thiết bị giám sát hành trình.
Đặc biệt, nếu phát hiện những vi phạm.
Sẽ lập tức báo ngay cho lái xe hoặc phụ xe.
Trong quá trình xử lý tình huống ở trên đường ấy, nhiều khi là phải vượt xe hoặc là vì cái tránh vượt thì nó cũng sai cái tốc độ thì công ty kịp thời nhắc nhở để cho anh em sửa chữa để đảm bảo cái an toàn khi lưu thông trên đường, đảm bảo như cái tình hình hoạt động của công ty đúng pháp luật.
Cái này nếu mà đi sai tuyến hoặc là đi quá giờ ấy.
Quá tốc độ.
Thì là cái thiết bị của sở nó sẽ kêu.
Theo quy định của công ty.
Nếu mà anh em chạy sai tuyến này.
Quá tốc độ.
Công ty sẽ xử phạt.
Theo cái quy định của công ty.
Tùy theo cái.

Quy định hiện nay đã giao quyền.
Quản lý thiết bị giám sát hành trình.
Của tất cả phương tiện vận tải cả nước.
Cho Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Nhưng với hàng triệu phương tiện như hiện nay.
Rất khó để theo dõi, phát hiện.
Và xử lý kịp thời các vi phạm.
Về an toàn của lái xe và của phương tiện.
Khi tham gia giao thông.
Đặc biệt là về ban đêm.
Trong nhiều trường hợp.
Việc an toàn trên đường phụ thuộc vào năng lực.
Bộ máy quản lý và trách nhiệm của lái xe.
Và của các doanh nghiệp vận tải.
Cái việc mà.
Phát huy cao hơn nữa.
Cái thiết bị giám sát hành trình.
Để đạt hiệu quả cao nhất.
Tôi nghĩ là phải có sự chia sẻ.
Giữa các cơ quan quản lý nhà nước.
Mà hiện giờ mới có là.
Ở doanh nghiệp, sau đó có.
Sở chủ quản và Tổng cục Đường bộ.
Là có cái thông tin.
Thế còn cái lực lượng trực tiếp làm trên đường.
Như cảnh giao thông thì tôi nghĩ là.
Cũng theo các cơ quan chức năng.
Qua theo dõi trên hệ thống xử lý dữ liệu.
Từ thiết bị giám sát hành trình cho thấy.
Còn nhiều phương tiện.
Không truyền dữ liệu.
Một số vụ tai nạn giao thông.
Liên quan đến xe kinh doanh vận tải.
Thiết bị giám sát hành trình không hoạt động.
Hoặc cố tình tắt thiết bị.
Dẫn đến không chuyển dữ liệu theo quy định.
Vì vậy cũng dễ hiểu.
Không ít doanh nghiệp kinh doanh vận tải.
Chỉ lắp thiết bị giám sát hành trình.
Mang tính đối phó.
Không có tác dụng trong việc kiểm tra.
Kiểm soát các vấn đề an toàn giao thông.
Chưa thực sự hiệu quả.
Chúng ta có thể hoàn thiện.
Về mặt thể chế.
Đề ra cái quy định.
Là sử dụng cái dữ liệu thiết bị giám sát hành trình.
Để là cho phép xử phạt nguội.
Chẳng hạn, bởi vì cái thiết bị giám sát hành trình.
Hiện nay là đã là thực hiện.
Theo quy chuẩn kỹ thuật quốc gia.
Lắp đặt cái giám sát về hành trình.
của các doanh nghiệp
Tôi cho rằng đấy là một cái việc làm tốt.
Nhưng mà chúng ta chưa quản lý nhà nước tốt được.
Thì tôi thiết nghĩ rằng những cơ quan quản lý nhà nước.
Phải nhanh chóng vào cuộc.
Sửa đổi hoặc ban hành các văn bản quản lý nhà nước tốt.
Trong vấn đề này.
Và thứ ba là có các biện pháp chế tài.
Có thể là đủ mạnh để đảm bảo cái an toàn tính mạng.
Cho những người tham gia giao thông.
Từ đầu năm đến nay.
Đã xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Chết nhiều người.
Mà nguyên nhân ban đầu được cho là có liên quan đến.
Chất lượng phương tiện cũng như sức khỏe, tay nghề của lái xe.
Những cảnh báo từ thiết bị giám sát hành trình.
Nhất là với xe đêm.
Đã chưa phát huy hiệu quả như mong muốn.
Và một trong những đề xuất.
Là cân nhắc việc phân cấp cho địa phương.
Quản lý thiết bị giám sát hành trình.
Để có thể kịp thời đưa ra những cảnh báo.
Thưa quý vị, lo lắng lây truyền COVID-19.
Trong bệnh viện.
Một nam thanh niên ở Hà Nội bị sốt xuất huyết.
Không đến viện, tự điều trị ở nhà.
Dẫn đến tử vong.
Bên cạnh đó, nhiều bệnh nhân có những triệu chứng của sốt xuất huyết.
Lại đi khám và điều trị sàng lọc covid mười chín.
Dẫn tới chẩn đoán bệnh muộn.
Nguy hiểm nếu không được điều trị kịp thời.
Thời gian gần đây, Bệnh viện Bạch Mai.
Đã cấp cứu và điều trị cho nhiều trường hợp.
Có nhận định sai lầm như vậy.
Theo thống kê từ đầu năm đến nay.
Hà Nội có hơn 1.400 trường hợp mắc sốt xuất huyết.
Số mắc có giảm so với cùng kỳ năm ngoái.
Thế nhưng đã có trường hợp tử vong.
Liên quan đến sốt xuất huyết.
Sở Y tế Hà Nội nhận định.
Dịch bệnh sẽ có xu hướng gia tăng trong thời gian tới.
Và cũng đã có công văn khẩn.
Yêu cầu các đơn vị y tế trong ngành.
Tăng cường triển khai các biện pháp phòng chống dịch sốt xuất huyết.
Đồng thời điều trị tích cực cho những trường hợp mắc bệnh.
Nhiều chuyên gia cũng cảnh báo.
Nếu như chủ quan không chủ động phòng chống dịch.
Thì có thể sẽ xảy ra hiện tượng dịch chồng dịch.
trong bối cảnh dịch covid mười chín
Đang có những diễn biến rất phức tạp.
Và để tìm hiểu cụ thể hơn về vấn đề này.
phóng viên truyền hình công an nhân dân
Đã có cuộc trao đổi với Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Vũ Huy.
Nguyên trưởng khoa nhi Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Đầu tiên thì xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình.
Thưa bác sĩ, là bác sĩ có thể cho biết cụ thể hơn.
Về những cái dấu hiệu của bệnh sốt xuất huyết.
Mà để mình phân biệt với những cái trường hợp.
Những cái ca bệnh mà nhiễm Covid 19 được không ạ?
Và thực ra thì cả hai bệnh đều là do virus.
Và triệu chứng của virus.
Giai đoạn sớm thì nó tương tự nhau.
Giống giống nhau.
Tôi nói ví dụ như là.
Thường bệnh nhân bắt đầu khởi đầu có sốt.
Trong sốt huyết là gọi là sốt cao đột ngột.
Và trên 40 độ.
Và cái sốt này có thể kéo dài từ 3 đến 7 ngày.
Thế trong Covid thì.
Người ta cũng nói đến sốt.
Nhưng mà thời gian sốt có ngắn hơn.
Thế ngoài cái biểu hiện sốt thì có đều có triệu chứng.
Có thể là ở những trường hợp điển hình.
Thì đều có trường hợp biểu hiện.
Đau mình mẩy, đau nhức xương khớp.
Đau đầu, đau mỏi người.
Thế với sốt xuất huyết.
Thì đến ngày thứ ba.
Đến ngày thứ ba của bệnh thì bắt đầu bệnh.
Bên điển hình ở đấy.
Ngày đầu đôi khi khó.
Đối với các bác sĩ mà khám bệnh thông thường.
Không có xét nghiệm hỗ trợ.
Rất khó khẳng định.
Và chúng tôi trong 2 ngày đầu muốn chẩn đoán được.
Thì chúng tôi phải làm xét nghiệm.
Cụ thể là NS1 thì mới giúp cho chẩn đoán.
Chứ còn những cái công thức máu thông thường thì không.
Không giúp cho chẩn đoán được.
Thế từ ngày thứ ba trở đi.
Thì 70% số bệnh nhân sẽ.
Có biểu hiện xuất huyết trên da.
Hoặc là chảy máu cam, chảy máu chân răng.
Đấy là các dấu hiệu để gợi ý.
Các bác sĩ sốt huyết về bệnh sốt xuất huyết nhiều hơn.
Thưa bác sĩ là nhiều chuyên gia.
Thì cũng cảnh báo về cái tình trạng.
Dịch sốt xuất huyết có thể sẽ phức tạp trở lại.
Và nếu như mà người dân không chủ động.
Các biện pháp phòng tránh.
Trong cái bối cảnh dịch Covid-19 cũng đang phức tạp.
Như hiện nay thì có thể sẽ xảy ra cái hiện tượng là.
Dịch chồng dịch.
Vậy ý kiến của bác sĩ như thế nào về vấn đề này ạ?
Chúng ta có nói là dịch chống dịch.
Hiện giờ nếu mà chúng ta không phòng tránh tốt.
Thì dịch chồng dịch, ví dụ sốt huyết.
Là cái bệnh gọi là.
Lưu hành ở Việt Nam nhiều năm nay.
Mấy chục năm nay rồi.
Thế bây giờ này, nếu mà chúng ta không phòng chống.
Cái sốt huyết này thì dịch sốt huyết sẽ xảy ra.
Còn Covid thì chúng ta đang.
Thực hiện phòng chống. Nhưng nếu.
Tất cả không cùng phối hợp với nhau.
Vì hai cái bệnh một đằng thì lây theo.
Cái bệnh sốt huyết là lây theo muỗi đốt.
Đúng không? Mà muỗi đốt.
Thì tôi nhắc lại luôn là cái này phải.
Mỗi gia đình biết chăm sóc sức khỏe mình.
Tham gia diệt muỗi.
Chứ đừng dựa vào ngành y tế.
Ngành y tế không thể đi từng nhà phun muỗi rồi.
Hoặc là nhắc nhở nằm màn được.
Tức là chúng ta phải tự phòng tránh cho bản thân mình.
Để tránh dịch xảy ra.
Thế còn Covid thì hiện giờ.
Bộ Y tế đang theo dõi sát.
Thông báo từng trường hợp một.
Thì chúng ta cũng phối hợp.
Để tránh Covid nó xảy ra.
Chứ bây giờ cả hai cái cùng xảy ra.
Thì sẽ là hiện tượng dịch chồng dịch.
Thành ra tôi nghĩ rằng là này.
Trong phòng chống dịch có vai trò rất quan trọng.
Của từng người dân.
Ý thức cộng đồng của tất cả mọi người.
Khi chúng ta có vậy.
Thì vẫn nên đi khám.
Và đến các cơ sở y tế gần nhất.
Đừng nên đến chỗ mà đông người.
Ví dụ chúng ta có thể khi có bệnh.
Thì khám tại y tế xã phường.
Hoặc là y tế huyện.
Chứ không cần bắt buộc phải lên đến tận.
Bệnh viện tỉnh hoặc là ra Hà Nội để khám.
Đúng không? Vì đấy sẽ gây.
Tập trung đông người và có thể gây lây chéo.
Vừa qua thì tại Hà Nội cũng đã ghi nhận.
Một ca bệnh tử vong.
Do bị sốt xuất huyết.
Nhưng mà lại điều trị tại nhà.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết cụ thể hơn.
Khi mà có những cái dấu hiệu nhiễm bệnh.
Mà bệnh nhân điều trị tại nhà.
Thì có thể đối mặt với những cái nguy cơ trực tiếp.
Như thế nào đến sức khỏe cũng như là tính mạng ạ?
Cái năm khoảng năm 90.
Thì Việt Nam bắt đầu tiếp cận nhiều.
Với thế giới.
Và trong những năm gần đây thì.
Chính phủ Việt Nam đã thực hiện.
Các chương trình phòng chống.
Rồi Bộ Y tế ban hành nhiều phác đồ.
Nhưng ra tỷ lệ tử vong rất thấp.
Gần như tôi thấy ít khi tử vong lắm.
Trừ khi những vụ dịch quá lớn.
Thế chứ còn ít khi tử vong.
Ra để tử vong như thế là thật là đáng tiếc.
Nhưng quay lại thì bây giờ chữa bệnh như thế nào?
Thì theo ý kiến của tôi.
Khi có bệnh hãy đến cơ sở y tế.
Để được khám và được tư vấn.
Bộ Y tế đã ban hành phác đồ rồi.
Những trường hợp gần như.
Trong một vụ dịch sốt xuất huyết.
Người ta thống kê là 95% có thể ổn định.
Nhưng 5% có biến chứng.
Và biến chứng này như tôi nói là.
Có thể sốc cô đặc máu này.
Sốc do thoát huyết tương.
Nó gây cô đặc máu lại.
Và nếu không điều trị.
Thì trong vòng khoảng 6 tiếng.
Có thể ảnh hưởng đến tính mạng rồi.
Bộ Y tế đã ban hành rồi.
Những trường hợp nào.
Mà xuất huyết đanh thông thường.
Thì có thể chữa tại nhà.
Và đến khám lại hàng ngày.
Thế còn những trường hợp mà.
Có dấu hiệu cảnh báo.
Chúng tôi gọi là.
Có xuất hiện.
Có dấu hiệu cảnh báo.
Và xuất huyết đã có biến chứng rồi.
Bắt đầu xuất hiện biến chứng rồi thì phải nhập viện điều trị chứ không nên.
Điều trị tại nhà.
Những cái trường hợp vừa rồi.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Tử vong thì có thể là.
Có dấu hiệu cảnh báo.
Mà không biết.
Họ không biết.
Và cứ tiếp tục tại nhà thì.
Chuyện xảy ra là như vậy.
Vâng, thưa bác sĩ là vừa qua.
Thì Sở Y tế Hà Nội.
Cũng đã có công văn khẩn.
Yêu cầu hệ thống y tế.
Tăng cường các biện pháp.
Để phòng chống dịch sốt xuất huyết.
Cũng như là cảnh báo.
Dịch sốt xuất huyết sẽ có thể.
Có những cái diễn biến phức tạp trở lại.
Vậy thì bác sĩ có thể cho biết.
Những cái nguyên nhân nào?
Có thể trực tiếp dẫn tới.
Cái tình trạng là quay trở lại.
Những cái ca nhiễm bệnh sốt xuất huyết.
Trong cộng đồng.
Bệnh xuất huyết thì.
Đây là bệnh do virus.
Thế nhưng mà lây truyền cái virus này.
Sang con người.
Là có vai trò của con muỗi.
Ở miền Nam Việt Nam thì có.
Hai mùa.
Mùa khô và mùa mưa.
Thành ra rất thuận lợi cho muỗi nó phát triển.
Và làm cho bệnh cứ lan tràn quanh năm.
Thế miền Bắc Việt Nam thì.
Vào mùa đông thì muỗi nó.
Ít hoạt động hơn.
Vào cái mùa nước mưa nhiều ấy.
Nhất là mùa mưa ngâu.
Ở phía Bắc Việt Nam.
Từ tháng 7 cho đến tháng 11.
Mưa tăng lên.
Và người ta thấy rằng nếu mà nhiệt độ ấy.
Trong khoảng từ 20 đến 40 độ.
Và mưa nhiều sẽ làm cho muỗi.
Đời sống con muỗi nó dài ra.
Cái thứ hai là biến động dân số.
Biến động dân số.
Dân đi từ vùng nọ sang vùng kia.
Có người đã nhiễm virus rồi.
Nhưng mà không biết.
Đi từ vùng nọ sang.
Thời gian vừa.
Bệnh của cái.
Bệnh xuất huyết là khoảng 7 ngày.
Thì trong giai đoạn ủ bệnh đó.
Ta đi từ vùng nọ sang vùng kia.
Và khi con muỗi.
Nó chưa nhiễm virus.
Nó đốt phải người đó.
Thì nó nhiễm virus.
Và tiếp tục lại lây cho người khác.
Như vậy thì.
Trong cái bối cảnh này.
Trước những diễn biến phức tạp.
Của các dịch bệnh như thế thì.
Người dân nên có những cái biện pháp.
Như thế nào để chủ động phòng chống?
Cũng như là cách xử trí.
Nếu như mà không may gặp phải.
Những cái dấu hiệu của bệnh.
Thưa bác sĩ ạ.
Về xử trí thì khi chúng ta có cái dấu hiệu.
Nhưng bây giờ là Bộ Y tế đã.
Đã nhắc nhở về bệnh xuất huyết rồi.
Nghĩa là có dịch rồi.
Và tức là không phải lúc nào.
Chúng ta phải xác định.
Ở Việt Nam lúc nào cũng có dịch sốt xuất huyết đấy nhá.
Thế nhưng mà như vậy.
Ở phía Bắc Việt Nam lúc này.
Là càng phải thận trọng hơn.
Đấy là cái nhắc nhở Bộ Y tế.
Thì chúng ta phải chú ý.
Vì vậy nếu mà.
Bất kể cả trẻ em.
Cũng như người lớn.
Không phân biệt lứa tuổi đâu.
Có biểu hiện sốt.
Đau mình mẩy.
Nói chung là.
Cái dấu hiệu.
Như tôi nói.
Trong dữ liệu trong bang ở đâu ấy.
Chưa rõ ràng.
Đau mình mẩy.
Tức là dấu hiệu của ốm.
Thì nên đến các cơ sở y tế.
Để thực hành này.
Về phòng chống bệnh sốt huyết.
Thì như tôi nói.
Đây là bệnh do.
Muỗi gây nên.
Người ta tìm mọi.
Tức là các sự biện.
Tác phòng chống tập trung.
Vấn đề diệt muỗi.
Điều quan trọng nhất.
Theo tôi là.
Phối hợp với toàn cộng đồng.
Cùng tham gia.
Giống như chúng ta.
Vừa phòng chống dịch.
Một lần nữa thì.
Xin cảm ơn bác sĩ.
Đã dành thời gian cho chương trình.
Và cảm ơn bác sĩ.
Về những chia sẻ vừa rồi ạ.